Đường bay thẳng Cần Thơ Bangkok Thái Lan đã chính thức đi vào khai thác với chuyến bay thẳng đầu tiên.
Cất cánh tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Đây là sự kiện mở ra cơ hội phát triển mới cho cả hai thành phố du lịch.
Đường bay thẳng Cần Thơ Bangkok đi vào hoạt động hiện là đường bay quốc tế duy nhất.
Hoạt động tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Công ty cổ phần dịch vụ vận chuyển thế giới là đơn vị khai thác đường bay thẳng.
Bằng hình thức thuê chuyến bay từ Cần Thơ đến Bangkok và ngược lại.
Đường bay Cần Thơ Bangkok sử dụng máy bay Airbus 320 với 179 chỗ ngồi.
Thời gian bay 90 phút.
Dự kiến chuyến bay xuất phát từ Cần Thơ đi Bangkok lúc 9 giờ sáng.
Và đến Bangkok lúc 10 giờ 35 phút và bay từ Bangkok lúc 7 giờ sáng.
Về đến Cần Thơ lúc 8 giờ 35 phút sáng.
Giá vé cho đường bay Cần Thơ Bangkok khứ hồi là 4,8 triệu đồng.
Và giá vé cho tour du lịch 5 ngày 4 đêm đến Thái Lan được các công ty du lịch chào bán.
Bao gồm cả vé máy bay là 6.990.000 đồng một du khách.
Đây là sự kiện mở ra cơ hội phát triển mới cho hai thành phố Cần Thơ và Bangkok.
Đồng thời, việc đường bay thẳng Cần Thơ Bangkok đi vào hoạt động.
Là bước đột phá trong việc du lịch bằng đường hàng không ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian tới, Công ty Cổ phần Dịch vụ Vận chuyển Thế giới sẽ tiếp tục nghiên cứu.
Mở thêm các đường bay mới từ Cần Thơ đến các quốc gia khác tại châu Á.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân Cần Thơ và đồng bằng sông Cửu Long.